điện đó về tuần tra xử lý cho tựa đô thị cũng được chú trọng quan tâm

các điểm chốt xây dựng phương án rồi công tác chuẩn bị cũng gần như là xong rồi báo cáo các chính trị
đây thì sẵn sàng để chờ đón ngày diễn ra đại hội
để phục vụ kỳ si game diễn ra an toàn tuyệt đối công an quận năm từ liêm nói riêng công an hà nội nói chung

Các cái điểm chốt xây dựng phương án rồi, đã công tác chuẩn bị cũng gần như là xong rồi, báo cáo các đồng chí. Thế thì sẵn sàng để chờ đón ngày diễn ra đại hội. Để phục vụ kỳ SEA Games diễn ra an toàn tuyệt đối, Công an quận Nam Từ Liêm nói riêng, Công an Hà Nội nói chung.
Đã bám sát với quá trình chuẩn bị tổ chức Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31, đảm bảo một kỳ SEA Games diễn ra an toàn, thuận lợi.